Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị, chịu tác động của khối không khí lạnh yếu, vì thế trong đêm qua và sáng sớm nay.
Ở khu vực phía Đông Bắc Bộ và thủ đô Hà Nội trời nhiều mây, có mưa và mưa nhỏ.
Trong sáng nay thì phải đến khoảng sau 9 giờ sáng, mưa ở khu vực phía Đông Bắc Bộ mới giảm dần, trời khô ráo.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở khu vực phía Đông Bắc Bộ và thủ đô Hà Nội.
Duy trì ở mức thấp từ 27 đến 30 độ.
Riêng một số nơi ở khu vực Cao Bằng, Lạng Sơn và Quảng Ninh có nhiệt độ thấp hơn, chỉ khoảng 25 đến 26 độ.
Trong khi đó, ở khu vực phía Tây Bắc Bộ không chịu tác động của khối khí lạnh cuối mùa.
Nên ngày hôm nay trời vẫn có nắng nhưng cường độ nắng không còn mạnh.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở phía Tây Bắc Bộ giao động từ 30 đến 33 độ.
Chỉ riêng các tỉnh Lai Châu, Điện Biên và Sơn La nhiệt độ cao hơn, dao động từ 34 đến 36 độ.
Trời nắng nóng nhưng không còn nóng gắt.
Khối không khí lạnh cũng tác động yếu đến khu vực phía bắc của miền Trung.
Khiến cho các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh trong đêm qua chuyển mây nhiều hơn.
Lúc này thì trời vẫn còn có mây nhiều, lất phất mưa vài nơi, cùng với đó là hiện tượng sương mù và sương mù nhẹ.
Trưa và chiều nay trên khu vực sẽ chuyển nắng nhẹ, nền nhiệt phổ biến dưới 32 độ.
Còn đối với khu vực từ Quảng Bình đến Bình Định, trong ngày hôm nay vẫn xảy ra nắng nóng diện rộng.
Nhưng mức nhiệt cũng giảm đi đáng kể.
Xuống còn từ 35 đến 37 độ.
Nóng gay gắt với nhiệt cao trên 37 độ chỉ còn xảy ra ở một vài điểm.
Còn đối với khu vực các tỉnh từ Phú Yên trở vào đến Bình Thuận có tiết trời nắng ráo.
Nhiệt độ ngày giao động trong khoảng từ 33 đến 34 độ.
Ngày cuối tuần ở Tây Nguyên và Nam Bộ đều là ít mây, nắng mạnh từ sớm.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày ở Tây Nguyên vẫn duy trì trong khoảng từ 33 đến 36 độ.
Còn ở khu vực Nam Bộ vẫn có nắng nóng diện rộng.
Với mức nhiệt từ 34 đến 37 độ.
Một số nơi ở miền Đông Nam Bộ còn có nắng nóng gay gắt với nhiệt độ cao trên 37 độ.
Trên biển, hầu khắp các khu vực biển nước ta đều trong tình trạng thời tiết tốt.
Ở khu vực phía bắc của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Có gió hướng nam đến đông nam ở mức cấp 4 đến cấp 5.
Khu vực giữa của Biển Đông, gió đông đến đông nam ở mức cấp 3 đến cấp 4.
Còn ở khu vực phía nam của Biển Đông, vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Gió đông bắc ở mức cấp 3.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.